Công tác tuần tra kiểm soát giữ gìn an ninh trật tự, an toàn giao thông được tăng cường, công tác phòng ngừa đấu tranh với các loại tội phạm trên các lĩnh vực được triển khai thực hiện quyết liệt hiệu quả.
Nhiều tụ điểm tệ nạn xã hội được phát hiện, triệt xóa kịp thời.
Từ cái ngày ra quân cao điểm tới giờ thì anh em đã thể hiện tinh thần trách nhiệm tham mưu cho huyện ủy, ủy ban rất là tốt.
Đặc biệt là các đồng chí trong ban chỉ huy đã thể hiện là đầu tàu gương mẫu trong cái việc quán triệt cái sự chỉ đạo của cấp trên.
Cụ thể là các cái đội, các cái tổ và đặc biệt là các xã thị trấn tổ chức các cái lực lượng ra quân có hiệu quả, bám chặt địa bàn.
Từ ngày cao điểm tới giờ thì trên địa bàn Thới Bình cũng không có xảy ra những cái vụ án, những cái trường hợp gì mà vi phạm pháp luật mang tính chất điển hình.
Tính từ ngày 15 tháng 12 năm 2021 đến ngày 11 tháng 2 năm 2022, lực lượng công an trong tỉnh đã phát hiện, khởi.
Vụ, 61 bị can liên quan đến tội phạm về trật tự xã hội.
Tỷ lệ điều tra khám phá án đạt 100%, hơn 300 vụ việc có liên quan đến tệ nạn xã hội bị các lực lượng công an trong tỉnh phát hiện.
Xử lý hơn 1.800 đối tượng, trong đó chủ yếu là tệ nạn cờ bạc.
Khi thực hiện cao điểm thì chúng tôi đã bố trí lực lượng phương tiện và điều tra cơ bản các điểm tệ nạn xã hội lên danh sách để triệt xóa.
Thì trong cao điểm thì chúng tôi đã triệt xóa hơn 80 vụ tệ nạn xã hội.
Và gần 500 đối tượng. Mặc dù các cái tụ điểm thì nó cảnh giới rất là cẩn mật, bằng quyết tâm của cán bộ chiến sĩ và bằng biện pháp nghiệp vụ.
Chúng tôi đã triệt xóa, làm dừng, làm giảm tội phạm trên địa bàn huyện.
Thông qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng phòng chống tội phạm ma túy công an trong tỉnh đã khởi tố 23 vụ.
Bị can về tội tàng trữ, mua bán trái phép chất ma túy, phát hiện 61 vụ liên quan 137 đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy.
Xử lý nhiều thanh thiếu niên tụ tập sử dụng ma túy trong các cơ sở kinh doanh karaoke, nhà nghỉ.
Thu giữ nhiều tăng vật có liên quan, chủ yếu là ma túy tổng hợp.
Song song đó, công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong đợt cao điểm luôn được quan tâm chú trọng.
Lực lượng cảnh sát giao thông trong tỉnh chủ động nắm chặt tình hình, xác định tuyến, địa bàn phức tạp về trật tự an toàn giao thông.
Tăng cường tuần tra kiểm soát, phòng chống đối tượng tụ tập đua xe trái phép, kiểm tra xử lý vi phạm nồng độ cồn và sử dụng ma túy khi tham gia giao thông.
Cái cao điểm bảo vệ trước, trong và sau Tết Nguyên Đán để cho nhân dân vui xuân đón Tết thì tình hình an ninh trật tự nó là ổn định.
Nhân dân rất là yên tâm vui xuân đón Tết.
Người dân, người tham gia giao thông thì có cái ý thức chấp hành nó có phần tốt hơn.
Đặc biệt về vấn đề cái tai nạn giao thông.
Và tai nạn cháy nổ thì không xảy ra.
Những kết quả thành tích mà lực lượng công an tỉnh Cà Mau đạt được sau 2 tháng ra quân tấn công trấn áp tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông trước, trong và sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Đã góp phần quan trọng trong việc giữ gìn ổn định tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn tỉnh.
Từ đó tạo thế chủ động trong việc thực hiện nhiệm vụ đấu tranh phòng chống tội phạm để nhân dân đón một mùa xuân mới trong yên bình và hạnh phúc.
Từ ngày 1 tháng 3, Cảnh sát giao thông toàn quốc sẽ tăng cường tuần tra kiểm soát vi phạm nồng độ cồn và ma túy đối với người điều khiển phương tiện giao thông.
Bộ Công an yêu cầu lực lượng cảnh sát giao thông khi kiểm soát xử lý vi phạm nồng độ cồn trong hơi thở phải thực hiện nghiêm túc các chỉ đạo của Bộ.
Khuyến cáo của ngành y tế về phòng chống dịch bệnh covid mười chín, tuân thủ nghiêm ngặt các biện pháp phòng ngừa, quy trình thao tác sử dụng thiết bị.
Chủ động phòng ngừa, phát hiện, ngăn chặn và xử lý nghiêm hành vi vi phạm của người điều khiển xe mà trong cơ thể có chất ma túy, vi phạm nồng độ cồn và các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Đánh giá đúng thực trạng người điều khiển xe sử dụng chất ma túy, vi phạm nồng độ cồn và chất kích thích khác nhằm đưa ra biện pháp quản lý, góp phần kiềm chế giảm tai nạn giao thông.
Nhất là các vụ tai nạn có nguyên nhân trực tiếp từ vi phạm nồng độ cồn ma túy.
Kế hoạch này thực hiện từ ngày 1 tháng 3 đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Các hãng hàng không xây dựng phương án tổ chức vận tải hành khách phù hợp với diễn biến của dịch bệnh.
Để có phương án tổ chức vận tải hành khách tối ưu, đây là chỉ đạo của Bộ Giao thông Vận tải về việc triển khai các nhiệm vụ bảo đảm an toàn giao thông sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2022.
Theo đó, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Cục Hàng không Việt Nam chỉ đạo các cảng vụ hàng không tăng cường kiểm tra giám sát.
Việc thực hiện các quy định về an toàn an ninh hàng không.
Các dịch vụ tại cảng hàng không, sân bay và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm, phối hợp với các cơ quan chức năng của thành phố Hồ Chí Minh.
Tổ chức phân luồng, điều tiết giao thông không để xảy ra ủn tắc giao thông tại sân bay và khu vực lân cận.
Cục Hàng không Việt Nam phối hợp với các cơ quan chức năng tăng cường tuần tra kiểm soát và có biện pháp hữu hiệu để phòng ngừa các sự cố uy hiếp đến hoạt động vận chuyển hàng không.
Chỉ đạo các hãng hàng không xây dựng phương án tổ chức vận tải hành khách phù hợp với diễn biến của dịch bệnh để có phương án tổ chức vận tải hành khách tối ưu.
Điều hành lịch bay hạn chế tối đa việc chậm chuyến, hủy chuyến, đặc biệt trong các ngày cao điểm sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2022.
Hà Nội yêu cầu các cấp các ngành phải tập trung giả soát các điều kiện tổ chức học trực tiếp cho học sinh sinh viên, bảo đảm an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Đồng thời, tăng cường quản lý chặt các lễ hội không để dịch bệnh lây lan có thể dẫn tới mất kiểm soát.
Các cấp các ngành từ thành phố xuống cơ sở tuyệt đối không được chủ quan lơ là trước dịch bệnh, quản lý chặt chẽ sinh viên ở trọ phân tán, giả soát, lập danh sách những người chưa tiêm vaccine phòng COVID-19.
Các trường phải có kế hoạch tổ chức ngay việc kiểm tra, kiểm soát, tuyên truyền và đặc biệt là hỗ trợ sinh viên khi không may mắc bệnh.
Về công tác quản lý tổ chức lễ hội Xuân Nhâm Dần, Công an thành phố phối hợp với ngành văn hóa và thể thao các quận huyện thị xã có kế hoạch tổ chức, bố trí đủ lực lượng, tổ chức phân luồng, phân làn giao thông ở nơi tổ chức lễ hội.
Kiểm tra kiểm soát chặt chẽ đầu vào đầu ra, nhắc nhở thường xuyên người dân tham gia lễ hội, có chế tài cần thiết bảo đảm thực hiện nghiêm các quy định phòng chống dịch.